Để điều tra về hành vi tham mô tài sản, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với đối tượng Nie Thanh Phương, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Từ năm 2017 đến năm 2020, Phương đảm nhiệm chức vụ Phó Chủ tịch Thường trực Hội Nông dân thành phố Buôn Ma Thuột và được phân công làm kế toán Quỹ hỗ trợ nông dân.
Tuy nhiên, Phương lợi dụng chức vụ được giao, không thực hiện báo cáo thu chi, không lập sổ thực hiện kiểm kê, đối chiếu quỹ tiền mặt, không thực hiện nộp quỹ, không sử dụng chi cho các hoạt động của đơn vị mà chiếm đoạt với tổng số tiền gần 600 triệu đồng để tiêu xài cá nhân.